Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Kiên Giang, thời gian qua, tình hình tranh chấp ngư trường trên vùng biển Kiên Giang diễn biến phức tạp và có chiều hướng gia tăng.
Ảnh hưởng không tốt đến hoạt động đánh bắt thủy hải sản của ngư dân, gây mất an ninh trật tự trên biển.
Trong năm 2016 đã xảy ra 4 vụ tranh chấp ngư trường giữa nghề cào và nghề ốc mực, nghề lú trên vùng biển An Minh, Kiên Hải.
Hai vụ tranh chấp giữa nghề cào và nuôi trồng thủy sản ven bờ tại xã Bình An, huyện Kiên Lương.
Riêng 7 tháng đầu năm 2017 tại Kiên Giang tiếp tục xảy ra 3 vụ xung đột giữa nghề cào với người nuôi trồng thủy sản ven bờ ở xã Bình Trị, huyện Kiên Lương.
Ngoài ra, tình trạng tàu cá của ngư dân Kiên Giang vi phạm vùng biển các nước vẫn tiếp tục xảy ra.
Thường trực UBND tỉnh Kiên Giang chỉ đạo các lực lượng phải thực hiện tốt quy chế phối hợp tuần tra, kiểm soát trên biển.
Xử lý mạnh việc tranh chấp ngư trường.
Không để xung đột tiếp tục diễn ra. Việc theo dõi ngư dân thực hiện cam kết phải được quản lý từ cơ sở.
Kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi sai phạm kèm theo các chính sách ưu đãi đối với các chủ tàu vi phạm.